Xin kính chào và mời quý vị cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin đến từ Bình Dương.
Lê Hùng Minh trú tại thành phố Thủ Dầu Một, đối tượng có hành vi nổ súng bắt giữ người trái pháp luật.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Theo điều tra vào đêm ngày 25 tháng 10, Minh cùng với một người bạn điều khiển xe ô tô.
Đến nhà nghỉ thuộc xã Bình Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên để tìm gặp một phụ nữ nói chuyện.
Bực tức vì người phụ nữ này không đồng ý lên xe nói chuyện và bị một thanh niên đánh.
Minh đã rút ra một khẩu súng rồi bắn hai phát, sau đó kéo người phụ nữ này lên xe, rời khỏi hiện trường.
Vào cuộc truy xét sáng ngày 26 tháng 10, lực lượng công an đã bắt giữ được Minh cùng với khẩu súng tang vật.
Đồng thời giải cứu được người phụ nữ nói trên.
Ngày hôm qua, Công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 5 đối tượng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý là các đối tượng thực hiện hành vi tại chính công ty đang làm việc.
Cầm đầu ổ nhóm trộm cắp này là Nguyễn Văn Hiệp, trú tại huyện Bình Lục.
Vào chiều ngày 14 tháng 10, lợi dụng lúc vắng người, Hiệp, Trung và Hiếu đã bàn bạc phân công nhiệm vụ.
Trộm cắp giày của công ty, sau đó mang đi bán cho Tuấn và Huy để lấy tiền tiêu xài.
Các đối tượng đã thực hiện chót lọt nhiều vụ với số lượng hàng trăm đôi giày, tổng giá trị hàng trăm triệu đồng. Báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức.

Có khả năng chi trả nên dựng lên vụ việc để khất nợ. Chiếc điện thoại trước đó cũng đã được Nhi đem đi cầm cố.
Mở đầu là thông tin về vụ cướp ngân hàng ở huyện Hóc Môn.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã bắt được toàn bộ 3 nghi phạm, thu hồi được số tiền 3,5 tỷ đồng.
Chỉ sau 22 giờ xảy ra vụ án, lực lượng phá án đã phối hợp với công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Truy bắt được đối tượng Nguyễn Ngọc Mỹ trú tại Bình Dương khi đang làm thủ tục xuất cảnh sang Singapore bỏ trốn.
Phối hợp với công an tỉnh Long An bắt giữ được Lâm Phúc Lợi trú tại Vĩnh Long khi đang chuẩn bị xuất cảnh sang Campuchia.
Và bắt giữ được Nguyễn Thị Bích Tuyền trú tại tỉnh Bến Tre khi đang lẩn trốn tại quận Tân Phú.
Đồng thời thu hồi số tiền tăng vật và các vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cùng rơi vào cảnh nợ nần.
Ba đối tượng đã bàn bạc và thống nhất kế hoạch đi cướp tài sản tại chi nhánh ngân hàng Sacombank, phòng giao dịch Nhị Xuân.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 24 tháng 10, Lợi cùng với.
Mỹ đến phòng giao dịch, sử dụng súng uy hiếp khống chế, yêu cầu nhân viên ngân hàng bỏ tiền vào ba lô.
Sau đó hai đối tượng nhanh chóng rời khỏi bằng xe mô tô tẩu thoát.
Khi đến gần huyện Hóc Môn, Mỹ và Lợi đã dùng xăng chuẩn bị từ trước đốt xe mô tô, quần áo, ba lô để xóa dấu vết.
Sau đó Tuyền lái xe ô tô chở đi trốn tại nhiều địa điểm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội cho biết đơn vị đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam.
Đồng thời đề nghị các bị hại đến trình báo để phục vụ cho quá trình điều tra.
Kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra xác định Vũ Thị Thúy, chú Hà Nội.
Là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam.
Đã đưa ra thông tin gian dối, tổ chức nhiều cuộc hội thảo quảng cáo sai sự thật.
Về việc công ty có nhiều dự án hoạt động kinh doanh có hiệu quả.
Cam kết trả lãi suất cao từ 34 đến 46% một năm và được trả lãi theo ngày.
Với thủ đoạn trên, từ năm 2020 đến năm 2022, Thúy đã chiếm đoạt khoảng 20.000 cá nhân toàn quốc.
Số tiền khoảng 4.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an Hà Nội đề nghị các cá nhân có ký hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Và nộp tiền về công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam.
Gửi đơn tố giác và kèm theo tài liệu, hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Chứng từ nộp tiền, chứng từ nhận tiền gốc, lãi sao kê tài khoản.
Nhân nhận tiền chi trả gốc lãi từ công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra, công an cấp quận, huyện, thị xã nơi cư trú để được giải quyết theo quy định.
Có cồn trong người và đi xe không đội mũ bảo hiểm, lạng lách trên đường.
Đồng thời có hành vi khiêu khích và lăng mạ lực lượng cảnh sát giao thông.
Sa Việt Hoàng đã bị công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La ra lệnh bắt người.
trong trường hợp khẩn cấp để điều tra về hành vi
Hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo cơ quan công an, vào tối ngày 25 tháng 10, tổ cảnh sát giao thông công an huyện Mộc Châu.
Làm nhiệm vụ trên tuyến đường quốc lộ 6 phát hiện Hoàng và bốn thanh niên khác.
Đã tụ tập điều khiển xe không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng trên đường.
Khiêu khích, thách thức, lăng mạ tổ công tác.
Tổ công tác đã ra tín hiệu dừng phương tiện, tuy nhiên đối tượng đã không chấp hành.
Tăng ga bỏ chạy. Không những vậy, đối tượng còn tiếp tục quay lại nhiều lần.
Để lạng lách đánh võng gây mất trật tự công cộng.
Kiểm tra hơi thở của Hoàng có nồng độ cồn là 0,909 mg trên một lít khí thở.
Vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở. Ngoài ra Hoàng còn điều khiển phương tiện.
Mà không có giấy phép lái xe.
Trong khi đó tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Công an thị xã Phú Mỹ cho biết.
Đang xác minh làm việc với nhóm thanh niên có hành vi điều khiển xe mô tô.
Nẹt bô rú ga gây mất trật tự công cộng tại các tuyến đường trên địa bàn thị xã.
Theo thông tin ban đầu, Công an thị xã Phú Mỹ nhận được phản ánh của người dân.
Cùng với các video clip trên mạng xã hội TikTok về việc có một nhóm đối tượng.
Có hành vi tụ tập để nẹt bô, rú ga gây mất trật tự an toàn giao thông.
Khu vực đường số 2 khu công nghiệp Cái Mép dẫn đến ùn tắc giao thông.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thành Tâm sinh năm 2000.
Hai, trú tại thị xã Phú Mỹ, thừa nhận việc đăng tải các hình ảnh nêu trên.
Đồng thời khai nhận những hình ảnh video quay được vào ngày 24 tháng 10.
Thông qua hình ảnh tại các video, ngoài Tâm, cơ quan công an còn xác định.
Được một số đối tượng khác đều trú tại thị xã Phú Mỹ cùng tham gia.
Nên đã triệu tập đến làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm. Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 20 đi qua địa bàn tỉnh Đồng Nai có những diễn biến phức tạp như là vi phạm về.
Quá tải, cơi nới thành thùng, vi phạm về tốc độ, nồng độ cồn, ma túy. Ở các tuyến đường tồn tại các điểm đen, điểm tiềm ẩn và bất cập về hạ tầng giao thông.
Và tình trạng này đã dẫn đến nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Vâng, trước thực trạng trên, bắt đầu từ ngày 25 tháng 10, các tổ công tác của Bộ Công an.
Bao gồm lực lượng của Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Và Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành ra quân tuần tra tổng kiểm soát các phương tiện.
Xử lý nghiêm với các vi phạm với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Theo ghi nhận, xuyên suốt trong đêm từ 17 h ngày 25 tháng 10 đến 3 h sáng ngày 26 tháng 10.
Hai tổ công tác của Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Công an các huyện Định Quán, Tân Phú sử dụng đồng bộ các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Tuần tra chốt chặn, kiểm soát, siết chặt đo nồng độ cồn, ma túy.
Đối với người điều khiển phương tiện xe ô tô, ô tô đầu kéo, xe máy lưu thông.
Cả hai chiều trên quốc lộ 20, qua đó phát hiện nhiều trường hợp vi phạm.
Về nồng độ cồn và chất ma túy.
Qua tổng kiểm soát hơn 2.300 phương tiện, lực lượng chức năng phát hiện.
Lập biên bản xử lý 74 trường hợp vi phạm về trật.
An toàn giao thông, trong đó 40 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 6 trường hợp điều khiển xe.
Trong cơ thể có chất ma túy.
Chúng tôi tập trung vào các đối tượng xe vận tải hành khách, xe container và.
Và xe vận tải hàng hóa đường dài.
Và trong nội thị thì chúng tôi tập trung vào các đối tượng xe ô tô con.
Và xe mô tô, xe máy với mục tiêu đảm bảo an toàn cho người dân.
Khi tham gia giao thông, hạn chế tới mức thấp nhất các vụ tai nạn.
Do rượu bia và ma túy gây ra.
Những ngày tới, tổ công tác sẽ tiếp tục kiểm tra đôn đốc các đơn vị địa phương.
Duy trì việc kiểm tra trật tự an toàn giao thông, quyết liệt xử lý các hành vi vi phạm.
Về nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, xe không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường, xe ô tô khách chở quá số người quy định.
Và các trường hợp lái xe sử dụng giấy phép lái xe giả.
Ở một số tuyến đường trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Với mục tiêu đảm bảo an toàn giao thông cho người dân khi lưu thông trên đường.
Hạn chế đến mức thấp nhất các vụ tai nạn giao thông do rượu bia và ma túy gây ra.
Bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản cho người dân khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về chương trình làm việc kỳ họp thứ.
Sáng ngày 27 tháng 10, Quốc hội thảo luận về luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Lực lượng này được thành lập trên cơ sở ba lực lượng sẵn có.
Đó là bảo vệ dân phố, bảo vệ dân phòng và công an xã bán chuyên trách. Ở nhiều ý kiến đồng tình mong muốn luật sớm được thông qua và đi vào cuộc sống, bởi trong chiến lược bảo vệ an ninh Tổ quốc thì bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở là rất quan trọng. Việc luật hóa ba lực lượng ở cơ sở thành một lực lượng có nhiệm vụ tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là cần thiết, bởi nước xa không cứu được lửa gần. Hơn nữa sẽ không làm tăng biên chế và kinh phí khi thành lập.
Vâng, đây cũng chính là nội dung của vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Với sự đồng hành của khách mời là Trung tướng Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Yêm.
Viện trưởng Viện An ninh Phi truyền thống Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trung tướng Lê Tấn Tới, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Trình bày báo cáo giải trình tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Theo báo cáo của chính phủ, hiện nay trong toàn quốc có 298.688 người đang tham gia hoạt động trong lực lượng bảo vệ dân phố.
Công an xã bán chuyên trách được tiếp tục sử dụng và các chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng.
Thực hiện quy định hiện hành, các địa phương trong cả nước đang chi trả cho tổ chức, hoạt động, chế độ, chính sách.
Bảo đảm điều kiện hoạt động cho các lực lượng này khoảng 3.570 tỷ đồng mỗi năm.
Tuy nhiên, do dự thảo luật quy định, mỗi tổ bảo vệ an ninh trật tự có thể phụ trách một hoặc một số thôn, tổ dân phố.
Nên tổng số tổ bảo vệ an ninh trật tự có thể giảm xuống, kéo theo tổng kinh phí bảo đảm cũng sẽ giảm xuống.
Về lâu dài, tổng số lượng thôn, tổ dân phố tiếp tục giảm do sáp nhập.
Nên các địa phương sẽ có điều kiện tập trung bảo đảm chế độ, chính sách tốt hơn nữa cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở. Xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Yêm đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ạ. Vâng, thưa giáo sư.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được xây dựng.
Đã kiện toàn 3 lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở sẵn có thành một lực lượng thống nhất.
Theo ý kiến của giáo sư, việc sắp xếp lại như thế này cần thiết và sẽ phát huy hiệu quả như thế nào cho công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở ạ?
Nếu mà so sánh cái bảo vệ an ninh của Việt Nam với các nước ấy.
Thì nếu như các nước người ta rất là coi trọng vấn đề về kỹ thuật.
Thì Việt Nam chúng ta thì tư tưởng chủ đạo là chúng ta là an ninh nhân dân và an ninh toàn dân.
Chính vì vậy cái vai trò của quần chúng đóng vai trò rất là quan trọng.
Từ cách tổ chức cũng như là chính sách pháp luật làm thế nào để huy động một cách có hiệu quả và cao nhất.
Quần chúng nhân dân tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Hiện nay thì chúng ta và đặc biệt là Bộ Công an đã triển khai cái lực lượng công an chính quy tới tận công an cấp xã.
Trước đây thì chúng ta mới chỉ bố trí ở cấp phường của khu vực đô thị.
Rất là cần thiết thì phải có những cái.
Chúng ta gọi là cánh tay nối dài của lực lượng công an nhân dân để tổ chức và hỗ trợ cho toàn dân để tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cho nên là cái luật về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở nhằm thống nhất ba cái lực lượng hiện nay.
Trước tiên là lực lượng công an xã theo cái pháp lệnh công an xã trước đây.
Thứ hai là lực lượng bảo vệ dân phố.
Và thứ ba là lực lượng dân phòng thống nhất thành một cái tổ chức mà có sự tập huấn, có sự chỉ đạo rất là chặt chẽ.
Để làm nòng cốt để xây dựng cái phong trào.
Quần chúng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, tôi cho rằng là rất là cần thiết.
Phương châm chủ đạo của Đảng và Nhà nước của chúng ta trong bảo vệ an ninh là phải bắt đầu từ cơ sở và từ cơ sở.
Đặc biệt là trong giải quyết những mối đe dọa an ninh truyền thống, phi truyền thống.
Thì chúng ta nhắc tới một cái nguyên tắc mà Đảng đã tổng kết là bốn tại chỗ.
Hiện nay thì từ cơ sở đã phát sinh khá nhiều những vấn đề về an ninh phi truyền thống.
Những vấn đề về mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân thì chúng ta cũng phải giải quyết từ cơ sở.
Vấn đề về môi trường, vấn đề về phòng cháy chữa cháy, về phòng chống tội phạm, về an toàn về giao thông. Rồi.
Kể cả những cái vấn đề như là liên quan đến an ninh quốc gia hay là kể cả an ninh mạng.
Chúng ta phải bắt đầu từ cơ sở, từ nhân dân.
Cho nên là trong cái nhiệm vụ của cái lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thì có cái vai trò rất là lớn trong cái phòng ngừa ứng phó các cái mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Là một nhà khoa học có hàng chục năm nghiên cứu trong lĩnh vực khoa học an ninh.
Giáo sư đánh giá như thế nào về góc tiếp cận?
Xây dựng luật của cơ quan soạn thảo luật.
Việc tiếp thu, chỉnh lý các nội dung và lắng nghe ý kiến cử tri.
Qua đó tiếp tục hoàn thiện và xây dựng dự thảo luật phù hợp với đòi hỏi của thực tiễn.
Chúng tôi cho rằng là cái việc tiếp cận của những người, những cái nhà xây dựng luật.
Đặc biệt là của Bộ Công an, tôi cho rằng là rất là khoa học.
Tất cả mọi việc chúng ta phải bắt đầu từ nhân dân, từ cơ sở.
Cho nên là cái luật về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở ra đời.
Chúng tôi hy vọng là sẽ huy động được và thống nhất được.
Cái lực lượng mà chúng ta gọi là cánh tay nối dài của lực lượng công an nhân dân.
Ở cấp cơ sở để vận động và xây dựng cái phong trào quần chúng bảo vệ an ninh của Tổ quốc.
Chúng tôi rất là mong muốn trong cái thời gian tới.
Sau khi nếu như luật mà được thông qua.
Thì chúng ta cần phải có những văn bản dưới luật để quy định nó rõ hơn.
Về cái cơ chế cũng như là chế độ, về chính sách.
Tất cả để cho cái lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở nó hoạt động.
Và hy vọng nó sẽ hoạt động tốt hơn so với cái cơ chế trước đây.
Trình xây dựng luật, Bộ Công an luôn lắng nghe.
Và mong muốn nhận được các ý kiến đóng góp của các cử tri, các chuyên gia.
Cá nhân giáo sư có thêm những ý kiến đóng góp như thế nào?
Để luật sớm được ban hành, đi vào cuộc sống với những quy định chặt chẽ và cụ thể ạ?
Nếu như chúng ta so sánh với dự thảo luật mà trình Quốc hội lần này.
So với những cái dự thảo luật mà trình Quốc hội cũng như lấy ý kiến nhân dân lần trước.
Thì có rất là nhiều những cái điểm đã được ban soạn thảo.
Đặc biệt được Bộ Công an và các bộ ngành tiếp thu.
Chúng tôi cho rằng là cái điểm đầu tiên ấy.
Là chúng ta tiếp thu để làm sao cho xây dựng cái cơ chế lãnh đạo chỉ huy thống nhất.
Thứ hai nữa là cái mối quan hệ giữa cái lực lượng công an chính quy ở cơ sở.
Rồi chính quyền ở cơ sở với các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Vấn đề thứ ba mà trong dự thảo luật cũng đã nêu là các cái chế độ về chính sách.
Rồi các mối quan hệ với cấp ủy, với chính quyền địa phương.
Vấn đề thứ tư nữa là chúng tôi cho rằng là cái lực lượng này rất cần.
Phải được đào tạo, phải được huấn luyện.
Thì trong luật cũng đã trình bày nói phân tích rất là sâu những vấn đề như thế này.
Thì cũng hy vọng là nếu luật được thông qua thì cái lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ đóng vai trò rất là tích cực và chúng ta sẽ có cái bước chuyển mới.
Về bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Theo đúng như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nói đấy.
Để phòng ngừa từ sớm, từ xa và giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Một lần nữa xin được cảm ơn giáo sư với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.
Chính thức trình Thủ tướng phương án nghỉ Tết 7 ngày.
Là thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách sau đây.
Trong tờ trình, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Phương án được chọn trên cơ sở lấy ý kiến tổng hợp từ 16 bộ cơ quan liên quan.
Số ngày nghỉ liên tục không quá dài, hài hòa thời gian nghỉ chính thức 2 ngày trước Tết.
Ba ngày sau Tết, cộng thêm 2 ngày nghỉ cuối tuần.
Theo phương án được chọn.
Công chức viên chức nghỉ Tết âm lịch năm 2024 từ thứ năm ngày 8 tháng 2 đến hết thứ tư ngày 14 tháng 2.
Tức là từ ngày 28 tháng Chạp năm Quý Mão đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng năm Giáp Thìn.
Người dân đang tạm trú tại thành phố Hồ Chí Minh đã có thể đăng ký xe, cấp biển số thành phố.
Thông tin vừa được Công an tp Hồ Chí Minh đưa ra, trường hợp người dân đã có biển số định danh.
Đã thu hồi sau ngày 15 tháng 8 năm 2023, chưa gắn cho xe khác.
Thì sẽ được cấp lại biển đó.
Trường hợp người dân không có biển số định danh thì được cấp biển số của thành phố.
Đối với xe cũ đang lưu hành mang biển số nơi thường trú của người dân.
Nhưng người dân muốn chuyển biển số thành biển số thành phố Hồ Chí Minh nơi đang tạm trú.
Chủ xe cần tới cơ quan đăng ký xe nơi thường trú để làm thủ tục thu hồi đăng ký biển số xe.
Theo quy định, di chuyển hồ sơ về thành phố Hồ Chí Minh.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI vừa góp ý Bộ Tài chính về việc giảm thuế giá trị gia tăng.
sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
Vcci đề nghị cơ quan soạn thảo cân nhắc phương án giảm thuế giá trị gia tăng.
Cho tất cả các loại hàng hóa dịch vụ từ mức 10% xuống mức 8%.
Trước đó, Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam cũng vừa đề nghị bổ sung ngân hàng vào nhóm được giảm 2% VAT.
Nhằm tạo điều kiện cho các tổ chức tín dụng có thêm nguồn lực hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư công nghệ chuyển đổi số.
Tiếp theo của An ninh ngày mới, mời quý vị cùng đến với mục điểm báo.
Vào chiều ngày 27 tháng 10, dưới sự chủ trì của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã tổ chức phiên họp tháng 10.
Thông tin chi tiết trên báo Công an Nhân dân online.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành địa phương báo cáo kết quả giải quyết.
Các điểm nghẽn trong triển khai đề án 06 gửi Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 10 năm 2023.
Theo đúng nghị quyết số 144 của Chính phủ, đồng thời gửi thư ký tổ công tác để tổng hợp chung.
Bộ trưởng nêu rõ các bộ ngành chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ đối với các nhiệm vụ.
Không bảo đảm lộ trình triển khai đề án 06 và đề xuất các giải pháp cụ thể.
Để tháo gỡ khó khăn vướng mắc, thúc đẩy thực hiện.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa đưa ra cảnh báo về các loại ma túy mới.
Đáng chú ý là xuất hiện nhiều loại ma túy mới, núp bóng thực phẩm, đồ uống, thuốc lá điện tử.
Tấn công vào giới trẻ học đường.
Thông tin trên báo Thanh Niên, thời gian qua số vụ, số đối tượng liên quan đến ma túy bị phát hiện đều tăng.
Tính riêng tháng 10 năm 2023 tăng 826 vụ so với cùng kỳ của năm 2022.
Cho thấy sự cố gắng nỗ lực của lực lượng chuyên trách trong việc phát hiện đấu tranh.
Với đường dây tội phạm về ma túy.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh, thời gian qua xuất hiện nhiều loại ma túy mới.
Núp bóng thực phẩm, đồ uống, thuốc lá điện tử, tấn công vào giới trẻ học đường.
Và đây là những vấn đề mới, thách thức không nhỏ cho đấu tranh xử lý ma túy lúc này.
Người không có nhà muốn mua nhà ở xã hội thì phải được xác nhận.

Nhưng các cơ quan và chính quyền địa phương lại không thể xác nhận người đó không có nhà.
Đó là chia sẻ tại chương trình tọa đàm triển vọng thị trường bất động sản.
Do Hiệp hội Bất động sản Tp hcm tổ chức vào chiều ngày 27 tháng 10.
Hiện người mua nhà ở xã hội đang gặp vướng mắc chung, không riêng gì thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là đối tượng muốn mua nhà ở xã hội thì phải được xác nhận là chưa có nhà.
Tuy nhiên hiện nay một số cơ quan kể cả chính quyền địa phương.
Chỉ xác nhận người này ở địa phương nơi người đó đăng ký.
Địa phương không có thông tin để xác nhận trên diện rộng.
Do đó vấn đề xác nhận là một điểm nghẽn.
Với khó khăn này, thành phố Hồ Chí Minh đang kiến nghị với chính phủ để tháo gỡ điểm nghẽn.
Và bên cạnh đó thì Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Cần tiếp tục tháo gỡ những nút thắt trong các quy định còn bất cập.
Nới các điều kiện để giúp người mua tiếp cận nhà ở xã hội thuận lợi hơn.